Tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ nghiên cứu Biển Đông đã phối hợp với Học viện Ngoại giao tổ chức lễ trao giải thưởng nghiên cứu Biển Đông năm 2000.
Các bài dự thi năm 2018 đa dạng hơn, thể hiện nhiều nội dung về chính trị, kinh tế, pháp lý, truyền thông, chính sách của Việt Nam.
Các tác giả tham gia phần lớn là các nhà nghiên cứu trẻ đang công tác và học tập tại các viện nghiên cứu, các trường đại học, các phóng viên của nhiều cơ quan thông tấn báo chí.
Cuộc thi nghiên cứu Biển Đông năm 2018 được phát động từ ngày 30 tháng 5 đến hết ngày 21 tháng 12 năm 2018 với 60 công trình nghiên cứu và báo chí trên cả nước.
Đến từ nhiều cơ quan báo chí và địa phương tham dự. Ban giám khảo nhận xét chất lượng các bài dự thi năm nay rất đa dạng với các chủ đề như lịch sử, quan hệ quốc tế, luật pháp quốc tế, thông tin truyền thông, v.v.
Đem lại cái nhìn tổng quan về những vấn đề liên quan đến Biển Đông.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho các bài nghiên cứu về Biển Đông xuất sắc và đặc biệt xuất sắc, có ý nghĩa không chỉ về lý luận mà còn thực tiễn, góp phần tuyên truyền về Biển Đông.